Tại Hà Nội đã diễn ra tọa đàm quốc tế cộng đồng ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Suy ngẫm 2020 vì hành động chung mạnh mẽ hơn.
Đây là thời điểm thích hợp để nhìn lại năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Đánh giá thực chất những thành tiệu, hạn chế của hợp tác ASEAN trong năm vừa qua.
Và vai trò đóng góp của Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Các đại biểu đánh giá cao vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020 của Việt Nam.
Vượt qua những thách thức chưa từng có do sự bùng phát bất ngờ của đại dịch COVID-19 từ đầu năm.
Cùng sự biến động phức tạp của môi trường địa chiến lược khu vực.
Việt Nam đã thể hiện được sự linh hoạt, sáng tạo, chủ động và phát huy vai trò nòng cốt trong ASEAN.
Từng bước dẫn dắt ASEAN vượt qua khó khăn, thực hiện thành công mục tiêu kép.
Vừa duy trì đà xây dựng cộng đồng, củng cố đoàn kết nội khối.
Vừa nâng cao khả năng thích ứng trước thời cuộc, nhất là trong việc huy động nỗ lực tập thể.
Ứng phó hiệu quả với đại dịch COVID-19 và thúc đẩy phục hồi toàn diện trong khu vực.
Hướng về tương lai, các đại biểu cho rằng việc thực hiện đầy đủ và hiệu quả tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025.
Vẫn là ưu tiên hàng đầu. ASEAN cần tiếp tục đề cao và bảo vệ yếu tố đoàn kết, nhất trí.
Củng cố liên kết nội khối, phát huy các giá trị bản sắc và ưu thế địa chiến lược.
Địa chính trị và kinh tế của mình nhằm bám sát và hoàn thiện mục tiêu xây dựng cộng đồng đã đề ra.
Đồng thời xử lý hài hòa mối quan hệ giữa ASEAN với các nước lớn trong bối cảnh cạnh tranh.
Cọ sát gia tăng, phát huy vai trò, đóng góp của ASEAN vào các nỗ lực toàn cầu.
Duy trì hòa bình, an ninh, ổn định và phát triển bền vững, ứng phó hiệu quả các thách thức.
Nhất là các điểm nóng về an ninh trong khu vực, góp phần duy trì môi trường hòa bình.
Ổn định, hợp tác trong khu vực, gắn kết các đối tác trong quan hệ hợp tác cùng có lợi.
Nhằm thúc đẩy một cấu trúc khu vực rộng mở, minh bạch, dựa trên luật lệ với ASEAN đóng vai trò trung tâm.